Còn tại Cần Thơ, trưa hôm qua tại ngã tư đường Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Văn Cử, phường An Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người tử vong.
Thông tin ban đầu, nữ sinh viên Bành Thị Ngọc Trâm điều khiển mô tô lưu thông trên đường Nguyễn Văn Linh.
Khi đến khu vực ngã tư, mô tô do nữ sinh này điều khiển đã va chạm với một ô tô đang lưu thông cùng chiều dẫn đến ngã xuống đường.
Lúc này xe bồn biển kiểm soát 57K 1631 do tài xế Nguyễn Văn Duy, 26 tuổi điều khiển lưu thông cùng chiều, từ phía sau đi tới cán qua người dẫn đến tử vong.
Sau khi tai nạn xảy ra, tài xế xe trộn bồn bê tông rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, công an quận Ninh Kiều nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân vụ việc.